Tham gia WTO và các hiệp định thương mại tự do đã giúp nền kinh tế Việt Nam hội nhập ngày càng sâu vào nền kinh tế thế giới.
Với việc loại bỏ dần các hàng rào thuế quan đã khiến các sản phẩm nông sản nhập ngoại ngày càng chen chân mạnh mẽ vào thị trường trong nước.
Và câu chuyện sản phẩm gia cầm nhập khẩu từ Mỹ chỉ với giá từ 17 đến 20.000 đồng trên 1 kg vẫn được nhắc đến.
Để cảnh báo về sự cạnh tranh khốc liệt của ngành gia cầm trong bối cảnh hội nhập.
Tuy nhiên, năm 2016 lại chứng kiến một sự bứt phá mạnh mẽ của sản phẩm gà lông màu, một loại vật nuôi có thế mạnh của Việt Nam.
Tại thị trường trong nước, gà ta thả vườn chiếm tới 70% thị phần với trị giá khoảng 30.000 đến 35.000 tỷ đồng một năm.
Cao hơn nhiều so với mức 13 đến 14 tỷ đồng trên một năm của gà công nghiệp.
Vì vậy, không ít chuyên gia cho rằng chăn nuôi nói chung, chăn nuôi gia cầm nói riêng của Việt Nam không thể chết.
Mà vẫn có thể trụ vững trên sân nhà nếu biết dựa vào sản phẩm có lợi thế cạnh tranh.
Việt Nam hiện có 8 triệu hộ đang tham gia ngành gia cầm, đứng thứ 20 trên thế giới, đóng góp 1,7% GDP.
Hiện nghề nuôi gia cầm cũng rất thuận lợi, nhiều mô hình trang trại quy mô lớn được hình thành và mở rộng.
Theo Viện Chăn nuôi, tiêu thụ thịt gia cầm chiếm 17,5.
Trong tổng số sản lượng thịt tiêu thụ của các loại vào năm 2014. Trong khi đó, con số này ở các nước Đông Nam Á là 43%, châu Á là 29%.
Do đó, với những con giống tốt và chất lượng cao, nếu biết tập trung vào thị trường trong nước và các thị trường khu vực có xu hướng tiêu dùng tương đối giống Việt Nam.
Thì ngành chăn nuôi sẽ phát huy được lợi thế của hội nhập.
Qua phân tích thị hiếu người tiêu dùng của Việt Nam cho thấy, người Việt thích ăn thịt gà khi nấu có mùi thơm đặc trưng.
Vị ngọt của thịt, thịt mịn và hơi dai.
Thị hiếu ăn uống này chỉ có thể đáp ứng khi phát triển mạnh mẽ các giống gà thả vườn.
Bởi các giống gà nuôi thả vườn, giống gà địa phương qua chọn lọc và gà cải tiến có tỷ lệ máu gà địa phương phù hợp, đáp ứng được gu tiêu dùng của người Việt Nam.
Đây là trang trại chăn nuôi gà thả vườn kết hợp với trồng cây ăn quả tại huyện Yên Thế, tỉnh Bắc Giang, địa phương có thương hiệu gà đồi nổi tiếng.
Việc kết hợp này không chỉ giúp cho gà có không gian để chạy nhảy, giúp thịt rắn chắc mà còn cung cấp nguồn phân hữu cơ hiệu quả cho vườn cây ăn quả.
Từ cái nguồn chất thải của con gà đem lại thì chúng tôi đưa vào trồng trọt, chủ yếu là gia đình trồng cây ăn quả, trồng chủ yếu là cây vải, cây bưởi, cây nhãn.
Mỗi năm thì phân từ con gà này là thải ra là chúng tôi tiết kiệm cho gia đình được khoảng 20 triệu đồng.
Trong cái phát triển kinh tế thì giữa cây trồng và vật nuôi thì hai cái này nó bổ trợ cho nhau.
Cái thứ nhất là vật nuôi thì nó cung cấp nguồn phân hữu cơ để bón cho cây trồng, và cây trồng thì cũng giúp để làm sạch môi trường trong quá trình chăn nuôi.
Cho nên là từ đó là một nó hạn chế dịch bệnh, hai nó tiết kiệm được cái nguồn đầu tư về thức ăn.
Cho nên là trong chăn nuôi và trồng trọt thì giúp cho gia đình tôi có cái điều kiện kinh tế nó khá hơn, thu nhập từ chăn nuôi và trồng trọt.
Thì hàng năm của chúng tôi nó cũng đạt được khoảng hơn trăm triệu trên một hộ.
Để nâng cao chất lượng gà lông màu, tại nhiều nơi, việc đưa đệm lót sinh học vào áp dụng đã được thực hiện.
Qua đó đã giúp người chăn nuôi hạn chế được dịch bệnh cho gà và tiết kiệm được chi phí khi dọn chuồng trại, giảm được ô nhiễm môi trường.
Trước kia nuôi thì cứ phải hàng tuần cứ phải thu dọn chuồng trại này kia.
Còn sau này thì bên khuyến nông có khuyến khích mình xài về cái men.
Sinh học á, thì cái phần đó thế là mình không phải làm tới.
Là mình chỉ có giải men này kia thôi là xong.
Không có phải thu dọn phân do này kia.
Mà thấy mùi cũng không có mùi luôn.
Mà thấy gà thì khỏe mạnh hết.
Không có bị sao hết.
Dự án chăn nuôi gà ta theo hướng VietGAP năm 2016 do Trung tâm Khuyến nông triển khai.
Thì mình triển khai với quy mô là 5.000 con trên 10 hộ.
Và triển khai cho hai huyện trên địa bàn tỉnh Tây Ninh.
Đó là huyện Châu Thành.
Và huyện Dương Minh Châu.
Trong năm nay thì cái dự án triển khai rất là suôn sẻ.
Thì bước đầu chúng tôi nhận thấy là cái tình hình mà bà con phấn khởi với dự án.
Do cái hiệu quả mang lại.
Rồi sau đó chúng tôi sẽ tiếp tục đầu tư cho tất cả các huyện còn lại ở trên địa bàn tỉnh.
Hiệp hội chăn nuôi gia cầm Việt Nam dự báo, kinh tế ngày càng phát triển.
Số lượng tầng lớp trung lưu sẽ gia tăng.
Do đó, nhu cầu thực phẩm chế biến cũng sẽ tăng theo.
Gà thả vườn sẽ là sản phẩm có lợi thế cạnh tranh mạnh mẽ với gà nhập ngoại ở nước ta.
Cả thời điểm hiện tại cũng như trong tương lai.
Tuy gà thả vườn đang có xu thế phát triển mạnh.
Song trên thực tế, thị trường gà thả vườn cũng có những bất cập.
Đó là trong khi người chăn nuôi phải bán sản phẩm với giá rẻ, chấp nhận thua lỗ.
Thì người tiêu dùng vẫn phải tiếp cận sản phẩm với mức giá cao ngất ngưởng.
Qua thực tế cho thấy, thị trường thực phẩm nói chung, thị trường gia cầm nói riêng hiện nay.
Đang có tình trạng bị thương lái thao túng giá.
Hầu hết lợi nhuận rơi vào tay thương lái.
Chẳng hạn, gà xuất bán tại chuồng chỉ có giá 26.000 đồng trên 1 kg.
Qua 4 đến 5 khâu trung gian, giá bán tại các chợ đầu mối là 50.000 đồng trên 1 kg.
Đến tay người tiêu dùng là 60 đến 70 nghìn đồng trên 1 kg.
Vì vậy, giá sản phẩm chăn nuôi bị đội lên từ 50 đến 80% so với giá bán tại trại nuôi.
Bên cạnh vấn đề về giá, chăn nuôi gà.

Cái khó khăn lớn nhất của chúng ta hiện nay vẫn là tổ chức sản xuất.
Hiện nay cái tốc độ tăng trưởng đàn gia cầm 10 năm nay chưa có dấu hiệu dừng lại.
Và vẫn tăng trưởng cao nhất trong tất cả các loại gia súc gia cầm tại Việt Nam.
Nhưng mà cái tăng trưởng này vẫn tăng trưởng theo cái chiều hướng là tự phát.
Chưa có một cái sự liên kết thật là chặt chẽ giữa người sản xuất.
Giết mổ, bảo quản, chế biến và tiêu thụ gắn với xuất khẩu.
Đây là một cái hết sức là khó khăn.
Cần thiết phải tháo gỡ ngay cái này.
Cái khó khăn thứ hai nữa là cái giá thành.
Cái khó khăn thứ ba nữa ngành gà là cái chăn nuôi phân tán ở trong nhân dân rất là nhiều.
Thế và cái tổ hợp lai thì nó cũng rất là nhiều tổ hợp khác nhau không xác định được.
Thế và chăn nuôi nhỏ lẻ như vậy nó rất dễ đến cái dịch bệnh.
Và tạo cho các cơ quan quản lý thú y phải hết sức là vất vả.
Tiêm phòng rồi thì bảo vệ cái đàn gia cầm ở các địa phương.
Do vậy mà những cái này vẫn cần thiết phải nhìn nhận một cách thấu đáo.
Để có những cái giải pháp hữu hiệu để quản lý đàn gia cầm cho nó tốt.
Theo các chuyên gia, muốn phát triển gà thả vườn.
Cần tổ chức lại sản xuất theo chuỗi.
Vừa đảm bảo người chăn nuôi được tiếp cận với giá nguyên liệu đầu vào rẻ hơn.
Từ đó giảm được giá thành sản xuất, giảm giá bán, tăng sức cạnh tranh của sản phẩm.
Ngoài ra, cần phải lôi kéo sự tham gia của doanh nghiệp vào chuỗi giá trị.
Trong đó doanh nghiệp đóng vai trò trụ cột, hỗ trợ nông dân đầu vào, kỹ thuật.
Bao tiêu sản phẩm đầu ra cho người chăn nuôi yên tâm sản xuất.
Thực tế sản xuất cho thấy, với ngành chăn nuôi gia cầm, gà lông trắng không phải là lợi thế.
Nhưng gà lông màu, gà bản địa lại có tiềm năng rất lớn.
Bởi giá trị kinh tế cao lại phù hợp với điều kiện chăn nuôi của nước ta.
Tuy nhiên, để hội nhập thành công, ngành chăn nuôi cần khắc phục ba hạn chế.
Thứ nhất, sự phát triển thiếu bền vững về năng suất.
Thứ hai là chất lượng giống vật nuôi.
Và thứ ba là hình thức tổ chức chăn nuôi.
Trong thời gian tới, cần tập trung chế biến các sản phẩm gia cầm ở quy mô công nghiệp.
Cùng với đó, tiến hành bình ổn giá thức ăn chăn nuôi, đầu tư con giống, áp dụng công nghệ.
Giảm thuế nhập khẩu một số mặt hàng nguyên liệu thức ăn.
Cần làm tốt công tác quản lý thị trường.
Cần có chính sách đồng bộ để khuyến khích doanh nghiệp chế biến và tiêu thụ sản phẩm.
Điều này sẽ tác động mạnh mẽ, tạo đầu ra ổn định cho người chăn nuôi.
Từ đó thúc đẩy chăn nuôi phát triển bền vững. Hiện nay thì có một cái rất là đáng mừng là rất nhiều các cái doanh nghiệp lớn ở trong nước của chúng ta đã đang lưu giữ, bảo tồn, phát triển và đã đang chiếm giữ một.

Rõ ràng, để ngành chăn nuôi có thể phát triển bền vững trong bối cảnh hội nhập.
Cùng với việc tổ chức lại sản xuất theo chuỗi giá trị để giảm chi phí.
Thì cần làm tốt công tác quản lý an toàn vệ sinh thực phẩm trong nước.
Siết chặt gia cầm và sản phẩm gia cầm nhập lậu qua biên giới.
Đồng thời tiến tới xây dựng hàng rào kỹ thuật đối với một số sản phẩm gia cầm nhập khẩu.
Và đặc biệt là phải tạo mọi điều kiện thuận lợi để tổ chức hội, hiệp hội.
Hợp tác xã chăn nuôi gia cầm phát huy vai trò của mình, đồng hành bảo vệ quyền lợi cho người chăn nuôi.